Một số tuyến đường liên thôn, liên xã ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã được xây dựng từ rất lâu, đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đặc biệt do mưa lớn liên tục hơn 2 tháng qua đã gây nên tình trạng lầy lội ở một số tuyến đường trên địa bàn, ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con nhân dân.
Tuyến đường huyện DH37B có tổng chiều dài 5,2 km đi qua địa bàn ba xã Triệu Phong, Triệu Hòa và Triệu Đại. Do đường giải bằng đất đỏ cấp phối lại đưa vào sử dụng lâu năm, trải qua nhiều trận mưa bão nên đến nay nhiều đoạn đường trên tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân trong khu vực.

Sụt lún sâu để cho bà con đi lại.
Được biết đây là con đường độc đạo của người dân thôn Vân Hòa.
Muốn ra khỏi làng thì con đường này là con đường duy nhất.
Đặc biệt hiện đang vào thời điểm xuống giống vụ đông xuân 2016-2017.
Số người và phương tiện lưu thông trên đường rất đông.
Nên nguy cơ gây ra mất an toàn giao thông là rất cao.
Con đường đã làm cách đây là mười mấy năm, khoảng 12 năm.
Hôm nay đường đã xuống cấp rất trầm trọng.
Đặc biệt trong cái 2 tháng vừa rồi là trời mưa rất kéo dài.
Làm ảnh hưởng lầy lội đến con đường là làm cho các cái phương tiện giao thông đi lại thật là khó khăn.
Với cái thực trạng như vậy thì đối với chính quyền địa phương.
Tôi cũng kêu gọi huyện, rồi tỉnh và các cấp cần quan tâm tìm mọi nguồn vốn.
Để đầu tư là sửa chữa lại con đường cho là bà con của thôn Vân Hòa.
Để giao lưu buôn bán, bà con đi làm lao động sản xuất, con em học hành, đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp đến. Đời sống thuần nông của 2.000 hộ dân thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Vốn đã khó khăn, nay lại càng chật vật hơn vì thiếu một con đường thuận tiện.
Chỉ cần một trận mưa nhỏ là đoạn đường tiếp tục xuất hiện những vũng nước lớn.
Do vậy nỗi khổ của người dân không biết đến khi nào mới chấm dứt.